Thưa quý vị và các bạn, người dân Bắc Bộ ngày hôm nay đã cảm nhận được cái nắng mạnh như hè đang đến rất gần.
Khi mà 18 giờ trời vẫn còn sáng.
Và trên nền nhiệt cao sẵn như vậy, cùng với sự suy yếu của khối không khí lạnh.
Thì nền nhiệt đêm nay ở hầu khắp Bắc Bộ sẽ tiếp tục tăng hơn.
Ở khu vực vùng núi và trung du phía Bắc, mức nhiệt sẽ trong khoảng từ 16 đến 18 độ.
Còn ở khu vực đồng bằng, ven biển và thủ đô Hà Nội, nhiệt độ từ 18 đến 20 độ.
Trời rét ở vùng núi và lạnh ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng.
Sang ngày mai, Bắc Bộ tiếp tục duy trì trạng thái không mưa, thậm chí là ít mây và có nắng từ sớm.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai ở khu vực Tây Bắc Bộ sẽ tăng lên ngưỡng từ 28 đến 31 độ.
Còn ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ cao nhất ngày mai dao động trong khoảng từ 27 đến 29 độ.
Khí lạnh yếu đi, nhiễu động gây mưa ở miền Trung cũng không còn.
Trong khi vùng áp thấp phía Tây lại phát triển và mở rộng về phía đông, vì thế thời tiết Trung Bộ thay đổi nhanh chóng.
Trong đêm nay, cả miền Trung, một dọc từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Thuận không còn nơi nào có mưa nữa.
Nền nhiệt đêm ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế duy trì trong khoảng từ 19 đến 22 độ, trời mát mẻ.
Sáng sớm có sương mù nhẹ ở khu vực ven biển.
Trong khi các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ tiếp tục giữ ở mức cao từ 22 đến 24 độ.
Ngày mai trời cũng có nắng từ sớm, nhiệt độ toàn Trung Bộ sẽ tiếp tục tăng.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ tăng lên ngưỡng từ 29 đến 32 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, nhiệt độ cao nhất ngày giao động ở ngưỡng từ 31 đến 33 độ.
Nhiễu động gió đông yếu đi cũng khiến cho mưa rông trái mùa ở các tỉnh thành phía Nam giảm hơn.
Trong đêm nay và chiều tối mai, ở Tây Nguyên và Nam Bộ chỉ còn cục bộ một vài nơi có mưa rào và rông.
Trong khi đó, ban ngày trời nắng sớm, mức nhiệt cao nhất ngày mai ở khu vực Tây Nguyên duy trì ở ngưỡng cao từ 33 đến 35 độ.
Còn ở các tỉnh thành Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 33 đến 36 độ.
Nóng xảy ra ở các tỉnh miền Đông nhưng không quá gay gắt.
Trên biển, gió trên các vùng biển đều giảm cấp, biển lặng.
Cả hai huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa đều không có mưa.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.